Thưa quý vị, sáng nay ngày 28 tháng 9, sau khi đi sâu vào khu vực Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi.
Bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cụ thể vào hồi 10 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 39 đến 61 km trên giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 39 km trên giờ.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, Quảng Trị đến Cà Mau có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao 2 bốn mét, biển động mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, Con Tum có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều ngày 28 tháng 9.
Ở khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Từ ngày 28 tháng 9 đến đêm ngày 29 tháng 9, ở khu vực Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 linh 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Khu vực đồng bằng ven biển Bắc.
Bộ và Hòa Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 70 một trăm năm mươi mm, có nơi trên 180 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét trượt lở đất ở vùng núi, ngập úng tại vùng thấp.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.